ngoài việc tự ý dùng tiền của dân đóng góp để nắn đường vào khu vực có nhà riêng
nhiều người dân còn cho rằng không minh bạch trong vấn đề thu chi tiền của người dân và tiền ngân sách
Bức xúc vì phải bỏ ra số tiền hơn 700 triệu đồng cùng với nhà nước để thi công đường giao thông. Thế nhưng khi con đường hoàn thành, họ không được hưởng lợi vì gần một nửa tuyến đường chuyển hướng thi.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
ngoài việc tự ý dùng tiền của dân đóng góp để nắn đường vào khu vực có nhà riêng của ông trần đình hạnh
bàn tự quản thôn và phía công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên hbbt cho rằng
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Không tự ý làm bừa mà đây là thi công theo bản vẽ thiết kế đã được thẩm định phê duyệt.
Đồng thời cung cấp một bản vẽ thiết kế do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đắc Hà Nguyễn Đức Chiến ký đóng dấu cho việc nắn đường.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đắc Hà Nguyễn Đức Chiến thì cho rằng.
Do bản thân và cán bộ địa chính xây dựng không vững về chuyên môn kỹ thuật dẫn đến việc đơn vị thi công qua mặt.
Để xảy ra cái vấn đề này thì là nó bắt đầu ngay từ đầu là ở cái bản thiết kế.
Thì cũng cái bản thiết kế thì là xã phải nhờ đơn vị tư vấn về giúp.
Tại vì cái chi phí tư vấn thiết kế là không có trong cái chương trình làm đường.
người quyết hạ chính hội đồng tỉnh thì chi phí thư vấn thiết kế nó không có
Nên xã phải nhờ đơn vị tư vấn về giúp.
Thì khi vẽ bản vẽ thiết kế này thì do là bản thân tôi cũng như là anh em trong xã.
Nó không có chuyên môn về xây dựng.
Cho nên là cái việc đọc bản vẽ là cả một vấn đề.
Cho nên là không biết được trong cái bản vẽ thiết kế này nó có cái nhánh rẽ.
Thiết nghĩ các cơ quan có thẩm quyền cần sớm vào cuộc kiểm tra làm rõ vụ việc.
Đồng thời xử lý trách nhiệm đối với cá nhân và tập thể liên quan.
Sớm khắc phục hoàn trả con đường cho người dân.
Tránh việc người dân bức xúc khiếu kiện vượt cấp, kéo dài.
Tạo thành điểm nóng về an ninh trật tự tại địa phương.
Trong phần tin quốc tế.
Nhật Bản sẵn sàng đối thoại với Triều Tiên về vấn đề công dân bị bắt cóc.
Tình yêu với bóng đá của các nghệ sĩ Brazil.
Thưa quý vị và các bạn.
Truyền thông Nhật Bản đưa tin.
Ngoại trưởng nước này Taro Kono vừa đưa ra tuyên bố.
Nước này sẵn sàng sắp xếp các cuộc đàm phán trực tiếp với Triều Tiên.
Về vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc.
Tuyên bố được đưa ra sau những diễn biến.

Tái đắc cử trong cuộc bầu cử vào ngày 24 tháng 6 này. Tuy nhiên, ông Erdogan nêu rõ sẽ khôi phục lệnh này nếu đất nước đối mặt thêm các mối đe dọa. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan khẳng định sau ngày 24 tháng 6, nếu ông được tiếp tục đảm nhận cương vị là tổng thống, thì việc đầu tiên đó chính là bãi bỏ tình trạng khẩn cấp ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuy nhiên, ông Erdogan cũng nhấn mạnh có khả năng áp đặt trở lại tình trạng khẩn cấp nếu xuất hiện tình trạng khủng bố.
Lệnh tình trạng khẩn cấp được ban bố ngay sau cuộc đảo chính bất thành tại Thổ Nhĩ Kỳ hồi tháng 7 năm 2016 và đã được gia hạn 3 tháng một lần kể từ đó đến nay.
Lệnh này cho phép Tổng thống Erdogan và chính phủ phê chuẩn các đạo luật mới mà không cần thông qua Quốc hội.

Những nghệ sĩ đường phố Brazil cổ vũ cho đội bóng quốc gia tham dự vòng chung kết bóng đá thế giới 2018 tại Nga bằng cách riêng của mình với những cây cọ và bình sơn xịt.
Màu cờ xanh vàng của Brazil trải dài trên những con đường dọc bờ biển ở Rio de Janeiro.
Những bức tranh tường thể hiện màu cờ sắc áo, không khí bóng đá tràn ngập thành phố.
Dự án tranh đường phố này rất quan trọng bởi trong bối cảnh khủng hoảng kinh tế hiện nay, sự kiện World Cup giúp chúng ta tạm quên đi những khó khăn, tìm tới niềm vui nho nhỏ với bóng đá.
Đây là chân dung Pele, người đã mang về cúp vàng năm 1970 cho Brazil.
Còn đây là Neymar, cầu thủ đắt giá nhất thế giới, ngôi sao của tuyển Brazil trong mùa giải lần này. Rất nhiều hy vọng đang đặt lên vai cựu cầu thủ Barcelona này.
Nơi này được tạo nên để chào đón tất cả mọi người. Họ tới đây chụp ảnh, vui vẻ và hào hứng với sự kiện sắp diễn ra.
Tôi muốn đề cao tinh thần yêu nước của mọi người bằng màu xanh và vàng, màu cờ của đất nước Brazil.
Trong World Cup cuối cùng trên sân nhà, giấc mơ cúp vàng của người hâm mộ.
Bóng đá Brazil đã bị tan vỡ bởi trận thua bán kết 7-1 trước tuyển Đức.
Nhưng kể từ khi bổ nhiệm huấn luyện viên Tite vào năm 2016, tuyển Brazil mới chỉ thua một trận duy nhất trong tổng số 22 trận thi đấu, lấy lại niềm tự hào bóng đá quốc gia của mình.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.